Diễn biến mới nhất liên quan đến ổ nhóm tội phạm núp bóng công ty tư vấn luật, khủng bố đòi nợ.
Và sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Tiền Giang tiếp tục khám xét trụ sở công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Thu giữ nhiều máy móc, tài sản liên quan đến hành vi phạm tội của các đối tượng.
Đồng thời mở rộng điều tra, xác minh các bị hại để củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Theo cơ quan điều tra Công an tỉnh Tiền Giang, trung bình mỗi tháng công ty Pháp Việt nhận từ các tổ chức tài chính.
Ngân hàng từ 140.000 đến 240.000 hợp đồng vay tiền của các khách hàng chưa trả được để phân chia cho các nhân viên công ty.
Đòi nợ bằng hình thức gọi điện đe dọa khủng bố. Điều tra ban đầu cho thấy số tiền các đối tượng đã thu được là gần 1.000 tỷ đồng.
Tính đến ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang xác định có khoảng 3 triệu người ở khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Là nạn nhân của các đối tượng trong tổ chức tội phạm núp bóng công ty luật để khủng bố đòi nợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục kêu gọi các đối tượng có liên quan đến công ty luật pháp Việt sớm trình diện, hợp tác khai nhận hành vi phạm tội.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật, đồng thời kêu gọi các bị hại, nạn nhân của tổ chức tội phạm nói trên.
Cung cấp thêm thông tin qua phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
số điện thoại sáu mươi chín ba nghìn năm trăm chín mươi chín năm trăm mười một hoặc liên hệ cơ quan công an nơi gần nhất để được hỗ trợ giúp đỡ